Tại trụ sở Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp thân mật bà Eleanor Leng, Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh đang ở thăm Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được đón tiếp bà Eleanor Leng, Phó Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Anh.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, với bề dày lịch sử quan hệ hơn 40 năm, đặc biệt kể từ khi được nâng lên mức quan hệ đối tác chiến lược từ năm 2000.
Anh đã trở thành đối tác lớn của Việt Nam tại châu Âu và trên thế giới trong nhiều lĩnh vực.
Việc trao đổi đoàn cấp cao giữa hai nước được diễn ra thường xuyên đã góp phần tích cực đến sự phát triển của mỗi bên.
Trong đó, kim ngạch hai bên đã đạt 5,6 tỷ usd vào năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị bà Phó Chủ tịch trên cương vị của mình tiếp tục ủng hộ.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác trong giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, quan hệ hợp tác hữu nghị giữa nghị viện hai nước.
Bà Illinois Leng bày tỏ vui mừng khi lần đầu tiên được đến thăm Việt Nam, cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt mà Quốc hội Việt Nam đã dành cho đoàn.
Bà Phó Chủ tịch mong muốn được đóng góp với vai trò của cá nhân mình trong việc thúc đẩy hơn nữa tiến trình hợp tác giữa Anh và Việt Nam.
Bà nhấn mạnh Anh sẽ chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ Việt Nam nâng cao năng lực, đào tạo đội ngũ cán bộ làm việc trong các cơ quan quốc hội.
Để góp phần nâng cao chất lượng xây dựng và thẩm định các dự luật, nâng cao hiệu quả các hoạt động giám sát của Quốc hội.
Đặc biệt hoan nghênh dự án hợp tác Quốc hội trẻ Việt Nam giữa hai nước.